Nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết số 35 NQCP ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời giải quyết những hạn chế về chính sách cơ chế đang khiến doanh nghiệp lung túng.
Thủ tướng vừa ban hành chỉ thị số 26 CTTG tăng cường hỗ trợ và thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Theo tinh thần chính phủ đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trong 5 tháng đầu năm 2017, cả nước có 50.534 doanh nghiệp được thành lập mới.
Và hơn 13 doanh nghiệp trở lại hoạt động.
Trong đó riêng tháng 4 năm 2017, số doanh nghiệp thành lập mới lên đến 13.102 doanh nghiệp.
Điều đó đã thể hiện được lòng tin, sự hài lòng của cộng đồng doanh nghiệp.
Sau khi nghị quyết 35 của Chính phủ về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2020 đi vào thực tiễn.
Cũng như nỗ lực của chính phủ với việc coi doanh nghiệp là động lực phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh một số kết quả khả quan, việc triển khai thực hiện nghị quyết 35 còn nhiều hạn chế.
Như một số cơ chế, chính sách đang áp dụng chưa phù hợp.
Một số giải pháp trong quá trình thực hiện chưa đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Còn khoảng cách giữa chính sách và thực thi ở nhiều lĩnh vực nổi cộm như thủ tục hành chính trong xuất nhập khẩu.
Thuế, hải quan, giấy phép con, công tác thanh tra kiểm tra doanh nghiệp còn trồng chéo.
Sự phối hợp giữa các bộ, ngành địa phương chưa thống nhất, chặt chẽ trong việc hướng dẫn doanh nghiệp.
Tôi cho rằng là cái định hướng chung ấy là nên giảm các cái quy định mang tính bắt buộc.
Để cưỡng chế bằng các phương tiện hành chính bắt các doanh nghiệp phải thi hành.
Nên giảm thiểu các quy định như vậy.
Trong đó đương nhiên có cả các vấn đề liên quan đến các giấy phép rồi điều kiện kinh doanh.
Tức là định hướng là tạo cho luật doanh nghiệp là đưa ra một cái khuôn khổ của quản trị tốt.
Thì các doanh nghiệp là nên học tập để tuân thủ nó.
Trước những hạn chế doanh nghiệp đang gặp phải, Thủ tướng đã ban hành chỉ thị số 26 CTTG.
Trong đó yêu cầu lãnh đạo các bộ.
Ngành địa phương trong giai đoạn 2017-2018 tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện có hiệu quả các giải pháp.
Nhiệm vụ hỗ trợ doanh nghiệp bao gồm liên thông các thủ tục hành chính, giảm chi phí đầu vào.
Tạo điều kiện vay vốn và tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính.